Tiếp tục chương trình công tác tại tỉnh Sơn La, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã có buổi làm việc với lãnh đạo thành phố Sơn La về công tác quy hoạch tổng thể thành phố.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Tòng Thị Phóng đánh giá cao những kết quả mà thành phố Sơn La đã đạt được trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh trong thời gian qua.
Để xây dựng thành phố Sơn La sớm trở thành đô thị hiện đại, mang bản sắc văn hóa dân tộc đặc thù của tiểu vùng Tây Bắc và đạt đô thị loại 2 vào năm 2019, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng gợi ý địa phương cần tiếp tục rà soát và bổ sung quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội cho phù hợp.

Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng ghi nhận và sẽ trao đổi với các bộ ngành liên quan xem xét giải quyết trong thời gian sớm nhất.